Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Ngoài các chuyến tàu đang hoạt động trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đường sắt Sài Gòn sẽ tổ chức chạy thêm 35 đoàn tàu đi từ ga Sài Gòn.
Đến một số điểm du lịch nổi tiếng tại miền Trung.
Đường sắt Sài Gòn tổ chức chạy thêm 35 đoàn tàu đi từ ga Sài Gòn đến Phan Thiết.
Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng và ngược lại trong các ngày từ 29 tháng 8.
Đến mùng 2 tháng 9 với khoảng 17 chỗ.
Nếu nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao hơn nữa.
Đường sắt Sài Gòn sẽ tiếp tục tổ chức chạy thêm tàu.
Hành khách có thể vào các website www.dsvn.vn, www.vétàu.com.vn để đặt vé.
Hoặc liên hệ tại các nhà ga, các điểm bán vé, các đại lý bán vé tàu hỏa.
Qua ứng dụng ví điện tử Momo, ứng dụng Viettel Pay, tổng đài bán vé tại ga Sài Gòn 1900 1.